Thưa quý vị, thời điểm cuối năm, nhu cầu mua sắm hàng hóa tăng cao, nhất là về mặt hàng thực phẩm.
Lợi dụng tình hình này, nhiều đối tượng xấu đã lên mạng giao bán hàng hóa không có thực để lừa người mua hàng.
Chỉ vì ham rẻ nên nhiều nạn nhân đã sập bẫy.
Công an tp Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cũng vừa khởi tố một đối tượng với hành vi tương tự.
Đối tượng này đã lừa đảo hàng chục bị hại, số tiền hưởng lợi lên đến hàng trăm triệu đồng.
Không có mối hải sản, nhưng đối tượng đã lên mạng cóp hình rồi giao trên trang cá nhân giới thiệu mình là đầu mối hải sản.
Có thể cung cấp số lượng lớn hàng tươi ngon với giá thành rẻ.
Với màn quảng cáo này đã lừa được rất nhiều người, đặc biệt là chị em phụ nữ có nhu cầu mua hàng phục vụ những bữa tiệc cuối năm.
Em kết bạn xong là em có ảnh trước em, gia đình em đánh bắt hải sản là em có ảnh sẵn trước trong máy, thì xong em nảy sinh ra ý đồ là em lừa đảo các chị ở đây Quảng Ninh nhà mình là em bán hàng xong là em gửi xong gửi hàng không gửi, xong em cho bảo người ta đặt cọc trước cho em.
Nhiều nạn nhân khi đến cơ quan công an trình báo đều cho biết một phần tin tưởng quảng cáo trên các trang mạng xã hội.
Một phần vì các đối tượng xấu đánh vào tâm lý ham rẻ nên sẵn sàng chuyển tiền cho các đối tượng mà không nghĩ mình đã bị lừa.

Hàng ngày thì tôi cũng đã được tuyên truyền về các hình thức lừa đảo trên mạng rồi.
Nhưng mà tôi cũng rất là cảnh giác khi mà thực hiện các cái việc trong quá trình mua bán của mình.
Một cái tài khoản và buôn bán hải sản thì tôi cũng thấy có nhiều lượt mua bán tương tác, thì tôi cũng tin tưởng và tôi có liên hệ với người ta để tôi đặt hải sản.
Và tôi cũng không nghĩ là người ta sẽ lừa mình, cho nên là tôi đã chuyển khoản cho người ta số tiền là 43.
Triệu. Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Hạ Long, lực lượng công an đã tăng cường công tác tuyên truyền, phát tờ rơi về các hành vi lừa đảo đến người dân để mỗi người nâng cao cảnh giác.
Tuy nhiên, các đối tượng lừa đảo tìm mọi cách với muôn hình vạn trạng để có thể lấy được tiền của các bị hại.
Tội phạm lừa đảo trên không gian mạng hiện nay hoạt động rất là tích cực.
Chúng sử dụng mạng xã hội, các mạng xã hội trên internet.
Thì đối với tình hình cuối năm thì các loại tội phạm này là không ngừng tấn công, lừa đảo trên không gian mạng.
Cho nên là cũng cảnh báo với người dân là cảnh giác, là không tin những hình thức bán hàng online, những hình thức bán hàng đa cấp và có cái mức hoa hồng cao.
Và cũng không tin những cái hình thức bị lừa đảo.
Giả danh là cơ quan chức năng nhà nước, cho nên đề nghị bà con là nâng cao tinh thần cảnh giác, không để cho chúng lợi dụng để thực hiện hành vi lừa đảo trên không gian mạng.
Công an thành phố Hạ Long cũng khuyến cáo người dân đề cao cảnh giác, tìm hiểu kỹ và thận trọng trong giao dịch trên không gian mạng.
Mỗi người dân hãy là người tiêu dùng thông thái, khi phát hiện hoạt động nghi liên quan đến lừa đảo, thông báo cho cơ quan công an để xác minh, làm rõ.